Nhằm cảm thông và chia sẻ những khó khăn thiếu thốn của đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa.
Đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Nguyễn Văn Thành, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã đến thăm, khám bệnh, cấp thuốc và tặng quà cho đồng bào dân tộc thiểu số.
Các đối tượng chính sách tại huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai.
Đoàn công tác đã tổ chức đợt khám bệnh cấp thuốc miễn phí cho hơn 300 lượt bà con.
Tại xã Ia Rô Sươm, huyện Krongpa, tỉnh Gia Lai, đồng thời trao 30 chiếc xe đạp.
Cho các em học sinh nghèo hiếu học trên địa bàn, giúp các em vơi bớt khó khăn khi đến lớp đến trường.
Cũng trong buổi sáng cùng ngày, đoàn công tác đã đến thăm và trao tặng căn nhà tình nghĩa.
Cho thiếu úy Nay Hợp Loan, xã Chư Rờ Căm, huyện Krongpa trị giá 120 triệu đồng.
Với trách nhiệm và tình cảm sâu sắc, truyền thống tương thân tương ái, san sẻ những khó khăn với cộng đồng.
Bộ Công an đã có nhiều hoạt động hưởng ứng chung tay cả nước vì người nghèo.
Từ đó góp phần giúp cho người dân, đặc biệt là bà con đồng bào dân tộc thiểu số ở vùng sâu, vùng xa.
Tin tưởng vào đường lối lãnh đạo của Đảng, pháp luật của nhà nước.